Giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt năm 2019 được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức với mong muốn tạo một sân chơi thể thao bổ ích.
Ý nghĩa cho các em tại các cơ sở trợ giúp xã hội trên toàn quốc, đồng thời phát hiện những trẻ em có năng khiếu bóng đá.
Nhằm bồi dưỡng, tạo điều kiện và các đội tuyển bóng đá khu vực và quốc gia.
Ngày hôm qua, bảy tháng 8 tại Hà Nội, vòng chung kết của giải đã chính thức được khai mạc.
Lần đầu tiên giải được tổ chức với sự tham gia của 27 đội bóng đến từ khắp các tỉnh thành trên toàn quốc.
Vòng loại đã được diễn ra thành công và đã chọn ra 16 đội bóng xuất sắc nhất từ ba bảng đấu gồm gần 200 em.
Vòng chung kết được diễn ra từ ngày 5 tháng 8 tới hết ngày 14 tháng 8 tại Hà Nội.
Đây là hoạt động ý nghĩa giúp cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt có cơ hội được giao lưu, thể hiện bản thân mình và tự tin hơn trong cuộc sống.
Bên cạnh đó, hoạt động còn nhằm kêu gọi cộng đồng xã hội chung tay đóng góp.
Hỗ trợ cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, cũng như tăng cường truyền thông nâng cao nhận thức về quyền trẻ em và thực hiện quyền trẻ em ở Việt Nam.